Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đã áp sát địa bàn thành phố Hồ Chí Minh với những diễn biến hết sức phức tạp.
Ảnh hưởng rất lớn đến kinh tế xã hội.
Để chủ động đối phó với tình hình dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra các tình huống huy động toàn dân tập trung phòng chống dịch.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Trước khi dịch xảy ra, Ủy ban nhân dân thành phố đã đưa ra các tình huống khẩn cấp.
Như dịch tả heo châu Phi xảy ra ở các tỉnh phía Bắc.
Dịch xảy ra tại các địa bàn cung cấp nguồn thịt heo cho thành phố.
Dịch xảy ra trên địa bàn thành phố.
Từ đó, thành phố đã chỉ đạo các địa phương vào cuộc một cách quyết liệt để phòng chống dịch.
Hiện nay thì chúng tôi thành lập ra là hai cái chốt cố định.
Trực 24/4, mỗi khi xe qua thì chúng tôi có bảng là dừng xe.
Phun xịt trên xe, phun xịt, đồng thời kiểm tra tất cả giấy tờ liên quan cái gì vận chuyển heo trên xe.
Trong trường hợp phát hiện giết mổ gia súc.
Trái phép, vận chuyển heo sống, phủ tạng và sản phẩm có nguồn gốc từ thịt heo không qua kiểm dịch.
Không rõ nguồn gốc, áp dụng biện pháp tiêu hủy đối với toàn bộ tang vật.
Thì hiện nay cũng theo ý kiến chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Thì cũng thường xuyên là lập danh sách các cái hộ chăn nuôi đến tuổi xuất chuồng.
Thì cũng đã để cung cấp cho Chi cục Chăn nuôi thú y.
Thì Chi cục Thú y sẽ phối hợp với lại các cái thương lái.
Tại các cơ sở giết mổ của địa bàn trên địa bàn Hồ Chí Minh.
Để tiêu thụ nguồn hàng này, để giúp cho người nông dân tiêu thụ cái nguồn hàng.
Thành phố cũng yêu cầu các địa phương không tái đàn.
Không sử dụng thức ăn thừa để phục vụ chăn nuôi.
Không mua bán thịt heo khi chưa được kiểm dịch.
Đồng thời, tăng cường lấy mẫu giám sát virus dịch bệnh.
Từ các tỉnh trước khi cho heo nhập vào thành phố.